Ngay sau đó là phải thông báo cho cơ quan công an và phối hợp với cơ quan công an để tiến hành điều tra làm rõ đối tượng.
Qua vụ việc, đề nghị nhân dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, bình tĩnh suy xét, không thực hiện ngay các yêu cầu của đối tượng nghi vấn.
Nếu phát hiện nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để phối hợp điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ phá rừng xảy ra tại tiểu khu 151A thành phố Đà Lạt, vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập 3 người gồm Vũ Thị Phước là con trai của Trần Quốc Trung và Phạm Văn Trực.
Sau nhiều ngày theo dõi, vào khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 10, các trinh sát của đội kinh tế công an thành phố Đà Lạt đã phát hiện một vụ cưa thông phá rừng tại khoảnh 5, tiểu khu 151A, Lâm phần do Ban Quản lý rừng, Lâm viên quản lý.
Khi thấy lực lượng chức năng, nhóm của Dương, Huân và Trực đã tháo chạy, bỏ lại hiện trường một cưa máy, một cưa tay và một xe máy.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 14 tháng 10, Trực quay trở lại lấy xe máy thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tiến hành điều tra, lực lượng công an xác định bà Vũ Thị Phước là chủ mưu thuê Huân và Dương hiện chưa rõ nhân thân lên để chặt thông tại khu rừng của gia đình.
Trung dẫn các đối tượng lên khu vực phá rừng, còn Trực đóng vai trò cảnh giới.
Tại hiện trường ước tính khoảng
M hai đất rừng đã bị tác động, trong đó có 8 cây thông có đường kính gốc từ 20 tới 35 cm bị cưa hạ.
Cũng tại khu vực cây ngã có hàng chục hố đã được các đối tượng đào sẵn để trồng cây bơ, xoài.
Hiện cơ quan công an đang khẩn trương truy bắt đối tượng Huân và Dương để xử lý nghiêm theo quy định.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 vừa đưa 4 thuyền viên và tàu BV 98695 TS gặp nạn trên biển về Vũng Tàu.
Bàn giao lại cho cơ quan chức năng địa phương và.
trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực ba vừa đưa bốn thuyền viên và tàu bv chín mươi tám nghìn sáu trăm chín mươi năm ts gặp nạn trên biển về vũng tàu
Năm phút cùng ngày, khi tiếp cận được tàu cá bị nạn, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã sử dụng cano cứu nạn tiếp cận, lên tàu tiến hành hỗ trợ chống chìm, khắc phục tạm thời cho tàu cá.
Chăm sóc y tế cho bốn thuyền viên, sau đó đưa toàn bộ bốn thuyền viên lên tàu cứu nạn chuyên dụng và lai dắt tàu cá về Vũng Tàu an toàn.
Kho chứa bông phế liệu có diện tích khoảng 700 m hai của gia đình ông Nguyễn Thành Long.
Ngụ tại ấp Phước Tân 1, xã Phan huyện Dương Minh Châu của tỉnh Tây Ninh đã bất ngờ bốc cháy vào chiều ngày 13 tháng 10.
Nhận được thông tin, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã nhanh chóng cử 6 xe chữa cháy và trên 40 cán bộ chiến sĩ đến ngay hiện trường tiến hành phương án chữa cháy.
Khu vực xảy ra cháy là nhà kho chứa bông phế liệu khoảng 30 tấn, được xây dựng bằng khung thép, mái tôn, tường gạch.
Sau hơn một giờ tích cực chữa cháy, đến 15 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế và đến 17 giờ đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Tây Nguyên đang vào mùa hanh khô nên tình trạng cháy nổ đang tiềm ẩn phức tạp.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai đã tích cực kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Chủ động phòng cháy chữa cháy, hướng dẫn tổ chức diễn tập, tập huấn cho lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ nhằm hạn chế thiệt hại do cháy nổ.
Để hạn chế xảy ra cháy nổ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai tăng cường kiểm tra tại các khu dân cư, cơ sở, công ty, doanh nghiệp trên địa bàn.
Trong đó đã kiểm tra hơn 1.700 lượt cơ sở, lập biên bản nhắc nhở, yêu cầu khắc phục hơn 6.000 lỗi còn tồn tại, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, xử phạt hành chính 103 trường hợp với số tiền hơn 80 triệu đồng.
Chung cũng không tránh sao là hoàn chỉnh được.
Đôi lúc mình thấy ví dụ như giấy rác nó để.
Còn hơi bừa bãi. Đó đó, mình đang cố cũng cố lần lần thôi chứ bây giờ nhiều lúc mình cứ nhắc nhở là rác phải tập trung vào nơi về phía trước.
Thực trạng hiện nay có những cơ sở trong quá trình xây dựng thì chỉ là xây nhà ở, nhưng sau đó thì lại khi đưa vào sử dụng thì lại đưa vào kinh doanh.
Cho nên trong quá trình kiểm tra ở đây chúng tôi cũng phát hiện ra nhiều cái tồn tại, cái bất cập trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh cũng đã phối hợp mở 31 lớp tập huấn kỹ năng cơ bản trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cho hơn 3.300 người thuộc các tổ phòng cháy của các cơ sở sản xuất, công ty, cơ quan, doanh nghiệp trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng đã chú trọng công tác phối hợp với các đơn vị diễn tập phương án chữa cháy tại hơn 40 cơ sở tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Với tinh thần sẵn sàng chiến đấu, lực lượng chức năng thường xuyên tổ chức tập luyện, trau dồi kỹ năng nghiệp vụ chữa cháy cho cán bộ chiến sĩ.
Qua những buổi tập luyện, cứu hộ người mắc kẹt, đuối nước, tiếp cận đám cháy tòa nhà cao tầng, giúp mỗi cán bộ chiến sĩ chủ động thực hiện tốt phương án và xử lý tình huống, đảm bảo an toàn.
Việc bảo quản phương tiện cũng được lãnh đạo đơn vị thường xuyên quan tâm, công tác bảo trì xe chữa cháy, các phương tiện chuyên dụng khác để cứu nạn cứu hộ, đảm bảo hoạt động, phục vụ tốt nhất khi có yêu cầu xử lý vụ việc.